Theo lịch nghỉ Tết Nguyên đán 2020 chính thức, người lao động được nghỉ từ ngày thứ Năm 23 tháng 1 đến thứ Tư ngày 29 tháng 1.
Tức từ 29 tháng Chạp năm Kỷ Hợi đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Canh Tý.